Hiệp hội Thép Việt Nam kiến nghị các cơ quan nhà nước không phê duyệt các dự án đầu tư đối với các sản phẩm trong nước vì lượng thép đã dư thừa nguồn cung cho thị trường.
Tại Việt Nam, hầu hết các sản phẩm thép khác đều đáp ứng được nhu cầu hoặc cung đã vượt cầu.
Ví dụ ước tính tổng công suất thép xây dựng của cả nước hiện ở mức khoảng 18 triệu tấn thì mức tiêu thụ năm vừa qua chỉ khoảng trên 10 triệu tấn.
Hay nhu cầu thép không gỉ cán nguội trong nước chỉ ở mức khoảng 500.000 tấn một năm, trong khi khả năng cung cấp của các dự án đang hoạt động lên hơn 700.000 tấn một năm.
Theo thống kê, các nhà máy sản xuất có tỷ lệ hoạt động trong quý 1 năm nay chỉ khoảng 50.
Hiệp hội Thép Việt Nam kiến nghị chưa cần thiết phải đầu tư thêm trong giai đoạn hiện nay các sản phẩm thép như thép cuộn cán nóng, thép xây dựng, thép cuộn cán nguội, thép không gỉ cán nguội.
Chỉ khuyến khích doanh nghiệp đầu tư vào các sản phẩm thép hợp kim chất lượng cao phục vụ sản xuất cơ khí chế tạo, đóng tàu.